Thông tin mới nhất về vụ 39 thi thể trong xe tải tại Anh.
Theo Đại sứ quán Việt Nam tại Anh, cảnh sát địa phương vừa thông báo có nạn nhân là người Việt Nam.
Nhưng chưa xác định danh tính cụ thể.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng cũng cho biết.
Ngay từ đầu vụ việc, Bộ Ngoại giao đã chỉ đạo Cục lãnh sự và Đại sứ quán Việt Nam tại Anh.
Phối hợp trực tiếp với các cơ quan chức năng các địa phương Việt Nam và Anh.
Cung cấp thông tin liên quan từ Việt Nam để hỗ trợ xác nhận quốc tịch nạn nhân.
Mở đường dây nóng, tiếp nhận thông tin và sẵn sàng các biện pháp bảo hộ.
Trong trường hợp có nạn nhân là công dân của Việt Nam.
Đại sứ quán cũng đã chuyển kết quả nhận dạng nạn nhân từ cảnh sát Anh.
Cho các cơ quan chức năng Việt Nam để kiểm tra chéo.
Hiện Bộ Công an Việt Nam và Cảnh sát Anh đang nỗ lực phối hợp, tích cực xác minh danh tính các nạn nhân.
Nghi là người mang quốc tịch Việt Nam và sớm công bố thông tin.
Việt Nam lên án mạnh mẽ các hành vi mua bán người, coi đây là tội phạm nghiêm trọng.
Việt Nam kêu gọi các quốc gia trong khu vực và trên thế giới đẩy mạnh hợp tác phòng chống tội phạm.
Mua bán người, không để tái diễn những thảm kịch đau lòng tương tự.
Việt Nam cảm ơn và đánh giá cao chính phủ Anh, các cơ quan liên quan và địa phương.
Đã tích cực triển khai khám nghiệm, cung cấp thông tin về nhận dạng.
Và phối hợp chặt chẽ với các cơ quan chức năng Việt Nam trong thời gian qua.
Chúng tôi hy vọng phía Anh sớm hoàn tất điều tra vụ việc.
Nghiêm trị những kẻ phải chịu trách nhiệm về thảm kịch này.